Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 11 tháng 1, sau 3 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tuyên án trong vụ án sơ thẩm cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng trong đền bù dự án thủy điện Đắc Rinh ở huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Theo cáo trạng, trong quá trình lập phương án bồi thường đất, hỗ trợ chuyển đổi nghề nghiệp cho các hộ dân tại dự án thủy điện Đắc Rinh ở huyện Sơn Tây.
Mặc dù trong khu vực lòng hồ thủy điện có nhiều trường hợp mua bán đất không đúng quy định, tuy nhiên một số bị cáo vẫn là phương án đền bù, đưa tên người đã chuyển nhượng đất vào diện được bồi thường, hỗ trợ chuyển đổi nghề nghiệp khi bị thu hồi, dẫn đến hậu quả gây thiệt hại cho nhà nước khoảng 24 tỷ đồng.
Vụ án xảy ra trong mười năm với nhiều lần xét xử nhưng vẫn không có kết quả.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đinh Cả Để, nguyên bí thư huyện ủy Sơn Tây, 3 năm tù giam.
Lê Khắc Tâm Anh, cán bộ huyện ủy Sơn Tây, 2 năm tù giam.
Ngoài ra còn 6 bị cáo khác là nguyên cán bộ huyện ủy Sơn Tây tuyên phạt các án tù treo.
Hội đồng xét xử cũng đã yêu cầu hàng trăm bị cáo người liên quan phải trả lại tiền cho thủy điện Đắc Rinh với số tiền khoảng hai mươi bốn.